Thực hiện chỉ thị 19 của Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh về cuộc vận động.
Người dân không xả rác ra đường và kênh rạch vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Đến nay, thì thành phố đã xử phạt hơn 10.000 trường hợp vi phạm hành chính về môi trường.
Thành phố đã tiếp nhận và xử lý được gần 20.000 ý kiến phản ánh về môi trường từ người dân.
Công tác kiểm tra, giám sát xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực môi trường tại địa phương.
Cũng được triển khai quyết liệt.
Cụ thể, đã nhắc nhở 6.121 trường hợp, xử phạt 10.111 trường hợp vi phạm.
Với tổng số tiền khoảng hơn 17 tỷ đồng.
Thành phố đã giải tỏa thêm 88 điểm ô nhiễm do tồn đọng rác thải.
Trong đó có 49 điểm đã được chuyển hóa thành khu sinh hoạt cộng đồng.
Tiếp tục vận động xã hội hóa để lắp đặt bổ sung hệ thống camera an ninh.
Kết hợp theo dõi giám sát về chất lượng vệ sinh môi trường.